Hội nghị bàn tròn Thủ tướng với mạng lưới chuyên gia toàn cầu về phát triển Việt Nam.
Do Bộ Ngoại giao phối hợp với nhóm sáng kiến Việt Nam đồng tổ chức đã diễn ra tại Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị còn có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đây là một trong nhiều hội nghị tham vấn chính sách cho chính phủ.
Với sự tham gia của đông đảo chuyên gia quốc tế và tri thức Việt Nam ở nước ngoài.
Góp phần tích cực, tạo kênh đối thoại quan trọng để tri thức Việt Nam.
Đóng góp ý kiến phản biện vào quá trình hoạch định và điều hành chính sách của chính phủ.
Tại hội nghị, vấn đề phát triển công nghiệp, nông nghiệp đã được các nhà khoa học chỉ ra những khó khăn hạn chế.
Dữ liệu cũng được chia nhỏ theo từng tỉnh, thành phố của Việt Nam để phân tích năng lực sản xuất.
Trên cơ sở kết quả phân tích, các nhà khoa học cũng chỉ ra những địa phương nào.
Vùng nào nên mở rộng mạng sản xuất trong nước.
Hoặc thúc đẩy phân công lao động ở các địa phương.
Các ý kiến cho rằng thông điệp và hành động của chính phủ cũng như Thủ tướng Chính phủ hôm nay.
Sẽ đặt nền móng cho sự phát triển trong tương lai.
Vì thế, điểm nghẽn trong chính sách cũng như tư duy cần phải thay đổi để định vị Việt Nam.
Trong mạng sản xuất và chuỗi giá trị toàn cầu.
Chính sách công nghiệp cho Việt Nam trong giai đoạn tới, phá bỏ điểm nghẽn tăng trưởng và kiến tạo phát triển.
Tại hội nghị, Thủ tướng đã ghi nhận những ý kiến đóng góp của các nhà khoa học.
Đồng thời chỉ rõ, muốn tháo gỡ những điểm nghẽn.
Thì phải tập trung vào thể chế và con người.
Thủ tướng cũng thẳng thắn nhìn nhận.
Quá trình phát triển đang bộc lộ nhiều hạn chế yếu kém với việc xuất hiện các điểm nghẽn tăng trưởng.